Chiều ngày 16 tháng 8, do mưa to kéo dài trên địa bàn xã Phình Hồ nên trong lúc đi thả trâu, các em nhỏ đã chui vào cống thoát nước ngang đường để trú mưa.
Bất ngờ lũ tràn về, hai trong số 4 em đã nhanh chóng chạy kịp, hai em bị nước cuốn. May mắn một em giạt vào bờ, còn em Giàng A Cu đã bị nước cuốn trôi và tử vong.
Các lực lượng chức năng và gia đình đã tìm thấy thi thể và đưa nạn nhân về gia đình mai táng.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Trạm Tấu.
Chính quyền địa phương đã kịp thời đến thăm hỏi, chia sẻ động viên gia đình bị nạn.
Được biết, do ảnh hưởng của dải hội tụ nhiệt đới đi qua Bắc Bộ nối với vùng áp thấp nên mấy ngày qua các khu vực trong tỉnh, trong đó có nhiều địa phương của huyện Trạm Tấu đã có mưa.
Có nơi mưa to đến rất to, gây lũ và sạt lở đất ở một số địa bàn, ảnh hưởng đến đời sống và sản xuất của người dân.